Việc thi công nút giao thông khác mức giữa đường Lê Hồng Phong với đường Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Tại thành phố Hải Phòng đã làm xảy ra ách tắc giao thông trên quốc lộ 5.
Tuyến đường huyết mạch từ cảng biển Hải Phòng đi các tỉnh phía Bắc đoạn qua nội thành.
Và hiện thành phố Hải Phòng đang tập trung tháo gỡ khắc phục tình trạng trên.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thường trú truyền hình nhân dân.
Dự án nút giao thông khác mức giữa đường Lê Hồng Phong và đường Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Là dự án quan trọng trong hệ thống giao thông của thành phố Cảng.
Đã được Thủ tướng Chính phủ cho phép và được khởi công xây dựng từ tháng 5 năm 2000.
Nhằm giảm thiểu ùn tắc, tai nạn giao thông, tạo điều kiện thuận lợi cho các phương tiện đi ra cảng lấy hàng.
Hành khách lưu thông đến sân bay Cát Bi, góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân.
Đây cũng là trục giao thông chính quan trọng, có lượng xe lưu thông rất lớn.
Đặc biệt là xe ô tô tải chuyên dùng, xe container.
Phục vụ vận chuyển hàng hóa từ hệ thống khu vực các cảng biển trên địa bàn thành phố đi khắp đất nước.
Tuy nhiên, trên trục đường này thường xuyên xảy ra ùn tắc giao thông.
Đặc biệt là trong giờ cao điểm, gây ách tắc kéo dài và tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Để thực hiện cái dự án này thì ngành giao thông vận tải đã chỉ đạo các đơn vị có liên quan rút ngắn tiến độ thi công.
Và phấn đấu hoàn thành trước ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Đấy là theo chỉ đạo của đồng chí Chủ tịch thành phố.
Thì trong quá trình thi công hiện nay là ngành giao thông vận tải đã cùng với công an thành phố.
Các sở ngành địa phương liên quan để mà thống nhất cái phương án phân luồng giao thông.
Làm sao vừa đảm bảo cái việc thi công an toàn, chất lượng.
Đồng thời là không gây ùn tắc giao thông, nhất là các doanh nghiệp kinh doanh vận tải đang hoạt động trên tuyến quốc lộ 5.
Phục vụ thi công công trình, từ ngày 4 tháng 10.
Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng đã cấm các xe tải trên 13 tấn.
và xe container lưu thông trên quốc lộ 5 đoạn từ km 99 100 đến km 104 600.
Đoạn qua nội thành Hải Phòng để thi công nút giao thông khác mức giữa đường Lê Hồng Phong với đường Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Tuy nhiên, khi thực hiện lệnh cấm, tình trạng ách tắc giao thông đã xảy ra nghiêm trọng.
Và các doanh nghiệp vận tải đã phản ứng về lệnh cấm.
Tôi cũng sẽ đồng ý với lại chủ trương của thành phố là phân luồng theo cái cách vừa mới điều chỉnh.
Chúng tôi cũng có một kiến nghị là như thế này.
Là hãy để cho chúng tôi đi như thế trong một thời gian ngắn.
Để thành phố mở cái tuyến đường gom.
Thậm chí chúng tôi có thể là đi hoàn toàn ở cái đường theo như là đã phân luồng từ ban đầu.
Đấy, nhưng không thể kéo dài vài tháng.
Trước tình hình đó, Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng đã khẩn trương điều chỉnh lệnh cấm.
Bằng việc cho phép các xe tải trọng lớn trên 13 tấn, xe container.
Được qua lại đoạn đường trên trong thời gian từ 23 giờ.
Đến 5 giờ sáng, đồng thời khẩn trương đẩy nhanh tiến độ thi công.
Phấn đấu hoàn thành công trình trong tháng 12 năm 2016 này.